Công điện nhấn mạnh việc cấm tuyệt đối cán bộ, công chức, viên chức đi lễ đền, chùa trong giờ hành chính.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, tình trạng này vẫn diễn ra bất chấp lệnh cấm.
Xe biển xanh vẫn dừng đỗ trước cổng các lễ hội.
Và thậm chí những lãnh đạo của một cơ quan nhà nước đã có hành vi né tránh khi thấy ống kính của phóng viên ghi hình lúc các vị này đang khấn lễ tại một ngôi đền trong giờ làm việc.
Vấn đề bỏ việc để đi lễ đền chùa của các cán bộ công chức đã bị nghiêm cấm từ rất lâu.
Không chỉ có Tết năm nay mà những năm trước cũng được nhắc nhở nhiều lần.
Tuy nhiên, năm nào người ta cũng thấy tình trạng này tái diễn.
Dù một số trường hợp đã bị kỷ luật rất nghiêm, cán bộ nhà nước mà không gương mẫu thì làm sao mà nói được dân.
Chuyện gì sẽ xảy ra nếu người người, nhà nhà cứ bỏ hết việc để đi cúng lễ?
Khổ lắm, biết rồi, nói mãi nhưng nói mãi vẫn không thay đổi.
Thì rõ ràng là không thể.
Chấp nhận được. Cái thứ nhất là phải nghiêm, bởi vì chúng ta hội nhập trong một cái nền xã hội hiện đại.
Trong một cái nền kinh tế hiện đại, kinh tế văn minh thì không thể nào cắt xén thời gian được.
Thời gian là vàng là bạc, thế tại sao lại dùng những cái thời gian vàng bạc để vào cái việc mà theo cái ý thích của cá nhân mình?
Chủ nhật thứ bảy thoải mái, ông đi thì theo cách của mình.
Ngày hội du xuân.
Ngày xuân thì có thể đi hội, không có ai cấm cả.
Tháng Giêng là tháng lễ hội, có rất nhiều lễ hội diễn ra trên khắp cả nước.
Bên cạnh những điều tốt đẹp thì tình trạng cướp lộc tạo nên cảnh chen lấn, xô đẩy, thậm chí là dẫm đạp lên nhau vẫn diễn ra.
Đây là hình ảnh lễ hội rước bông cầu mùa được tổ chức vào ngày 7 tháng Giêng vừa qua tại làng Thượng Yên, xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau lễ tế, hàng trăm người dân lao vào cướp bông lấy may.
Tạo nên cảnh lộn xộn, phản cảm.
Mọi người giẫm đạp lên nhau và thậm chí em còn thấy là các cụ còn bị ngã ra bởi vì thanh niên xô đẩy mạnh quá.
Trước em đi thì không được cái gì, năm nay thì may mắn có một chút lộc mang về.
Theo quan niệm của dân làng thì những cái bông lộc này sẽ mang về may mắn cả năm cho những ai mà giành được nó mang về.
Đã tranh cướp mà vẫn cầu mong may mắn.
Chẳng biết thánh thần nào sẽ chứng.
Sẽ phù hộ cho điều này.
Điều đáng nói là hầu như năm nào xã hội cũng lên án vấn đề tranh cướp lộc.
Nhưng vẫn không thể thay đổi được suy nghĩ và hành động phản cảm của một số người có văn hóa thấp kém.
Đó là chưa kể đến việc nó còn làm sai lệch, ảnh hưởng đến ý nghĩa tốt đẹp vốn có của các lễ hội.
Vào ngày mồng 8 hay ngày rằm tháng Giêng, rằm tháng 7 âm lịch, người ta thường rủ nhau lên chùa dâng sao giải hạn.
Văn hóa tín ngưỡng này sẽ là một nét đẹp nếu có những nhận thức và hiểu biết đúng đắn.
Tuy nhiên, tình trạng lợi dụng vấn đề tâm linh để buôn thần bán thánh, tin lời thầy cúng rồi vay mượn khắp nơi.
Đầu tư tiền của để tìm cách giải hạn, thay đổi vận mệnh cuộc sống vẫn diễn ra hàng năm.
Khiến nhiều gia đình rơi vào hoàn cảnh khó khăn, đổ vỡ. Trước hết là cuộc sống bây.